Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới.
Như thường lệ, trước tiên khi đến với nội dung chính của chương trình tuần này,
Mời quý vị theo dõi một số tin tức, sự kiện quan trọng của thủ đô trong tuần qua.
Ngày 14 tháng 11, Thường trực Thành ủy Hà Nội làm việc với Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về kế hoạch đầu tư công trung hạn 2021-2025.
Và một số nội dung về việc triển khai thực hiện nghị quyết số 115 của Quốc hội.
Về thí điểm một số cơ chế chính sách, tài chính, ngân sách đặc thù đối với thành phố Hà Nội.
Tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ.
Chỉ đạo Ban cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố cần khẩn trương rà soát.
Hoàn thiện từng nội dung về việc triển khai nghị quyết 115 của Quốc hội.
Trên cơ sở tính toán, căn cơ về giải pháp, lộ trình thực hiện bảo đảm tính khả thi cao.
Và kịp thời trình Hội đồng Nhân dân thành phố.
Đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Các kế hoạch phải gắn bó chặt chẽ với nhau.
Và gắn với quy hoạch phát triển thành phố.
Bảo đảm triển khai kịp thời, đầy đủ các công trình, dự án.
Và thực hiện các nhiệm vụ củng cố, phát triển hệ thống an sinh xã hội.
Giải quyết kịp thời, hiệu quả các vấn đề dân sinh bức xúc.
Đặc biệt, phải vận dụng tối đa các cơ chế, chính sách.
Nhất là những cơ chế chính sách mới đã được Trung ương cho phép.
Như giải phóng mặt bằng theo cơ chế rút gọn.
Hay ứng trước từ nguồn dự trữ tài chính.
Bên cạnh đó, cần lưu ý việc thực hiện các cơ chế liên quan đến tài chính, ngân sách.
Phải bảo đảm đúng quy định pháp luật.
Không được phép vi phạm nguyên tắc.
Không để tồn tại cơ chế xin cho.
Và phải nhất quán, rõ ràng, mạch lạc.
Tuần qua, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội.
Đã tiếp Tổng Giám mục Tổng giáo phận Hà Nội.
Giuse Vũ Văn Thiên.
Theo Tổng Giám mục Giuse Vũ Văn Thiên.
Được sự quan tâm của các cấp, các ngành thành phố.
Những năm qua, các hoạt động tôn giáo trên địa bàn Hà Nội diễn ra tốt đẹp.
Tòa Tổng Giám mục Hà Nội mong muốn tiếp tục được sự quan tâm.
Tạo điều kiện của cấp ủy, chính quyền các cấp thành phố.
Bí thư Thành ủy Hà Nội ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao đồng bào Công giáo.
Đã tích cực tham gia hưởng ứng các phong trào thi đua trên các lĩnh vực.
Đặc biệt trong phòng chống dịch bệnh COVID-19, hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Tòa Tổng Giám mục Hà Nội và đồng bào Công giáo thủ đô.
Đã thể hiện rõ tinh thần trách nhiệm, tham gia đóng góp rất tích cực.
Đồng chí Vương Đình Huệ mong muốn.
Tòa Tổng Giám mục Hà Nội, các vị linh mục, tu sĩ và đồng bào Công giáo.
Tiếp tục phát huy truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thực hiện tốt tinh thần kính Chúa yêu nước.
Người Công giáo tốt cũng là người công dân tốt.
Nhân kỷ niệm 650 năm ngày mất danh nhân nhà giáo Chu Văn An.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội đã đến dâng hương tưởng niệm tại khu di tích đền thờ Chu Văn An.
Ông tên thật là Chu An.
Sinh năm 1292 ở thôn Văn, xã Quang Liệt, huyện Thanh Đàm.
Nay thuộc xã Thanh Liệt, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Ông là người chính trực, đã từng đỗ thái học sinh.
Nhưng không ra làm quan mà mở trường dạy học ở làng Huỳnh Cung bên sông Tô Lịch.
Ông được vua Trần Minh Tông mời ra làm tư nghiệp Quốc Tử Giám.
Dạy cho các thái tử và phò giúp nhà vua.
Đến thời Trần Dụ Tông, triều đình rối ren.
Chu Văn An khuyên can nhà vua vững con thuyền an dân.
Dâng thất trảm sớ xin trừng trị bảy gian thần nhưng bất thành.
Ông cáo quan về núi Phượng Hoàng.
nay thuộc phường Văn An, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Ở ẩn, dạy học, viết sách, tìm thuốc chữa bệnh cho dân.
Ông được các sử gia vinh danh là vạn thế sư biểu của Việt Nam.
Theo báo cáo của Văn phòng Điều phối Nông thôn mới.
Trung ương. Khu vực miền Bắc gồm các tỉnh miền núi phía Bắc và đồng bằng sông Hồng.
Hiện đã có 22 trên 25 tỉnh tổ chức đánh giá phân hạng sản phẩm OCOP.
Mỗi xã một sản phẩm. Số lượng sản phẩm được đánh giá phân hạng chiếm 55.
Tổng số sản phẩm ô cốp của cả nước, trong đó một số tỉnh.
Có số lượng sản phẩm ô cốp cao nhất cả nước như Hà Nội, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Hà Giang.
Theo văn phòng này, các hoạt động xúc tiến thương mại, quảng bá.
Giới thiệu sản phẩm ô cốp đã được các tỉnh khu vực phía Bắc ưu tiên.
Và trở thành khu vực triển khai chương trình ô cốp hiệu quả và đồng bộ nhất.
Trong cả nước. Trong đó, địa phương tiêu biểu đi đầu trong việc tổ chức.
Hoạt động xúc tiến thương mại, kết nối cung cầu là Hà Nội, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Lào Cai.
Thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch phát triển phương tiện.
Vận tải hành khách công cộng giai đoạn từ năm 2021-2030, trong đó dự kiến sẽ tổ chức 10 làn.
Đường ưu tiên cho xe buýt nhằm đạt mục tiêu tỷ lệ đáp ứng vận tải hành khách công cộng đạt khoảng 20.
Vào năm 2030, thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch phát triển phương tiện vận tải hành khách.
Công cộng giai đoạn từ năm 2021-2030, trong đó dự kiến sẽ tổ chức 10 làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Cụ thể, giai đoạn 2021-2025, nghiên cứu để tổ chức 5 làn ưu tiên với tổng chiều dài gần 23 km trên.
Các tuyến đường Hoàng Quốc Việt, Trần Duy Hưng, Xã Đàn, Võ Chí Công, Võ Văn Kiệt giai đoạn.
2026-2030, Hà Nội dự kiến tổ chức 5 làn đường ưu tiên với tổng chiều dài hơn 82 km trên các tuyến Nhổn.
Hồ Tùng Mậu, Ngọc Hồi, Bến xe Thường Tín, Trần Duy Hưng, Hòa Lạc, Mỹ Đình, Nội Bài.
Mặc dù hiện nay, vận tải hành khách công cộng ở Hà Nội tuy chưa đạt được như kỳ vọng.
Nhưng với mạng lưới 122 tuyến xe buýt bao phủ toàn bộ 30 quận, huyện, thị xã trên địa bàn toàn.
Thành phố, Hà Nội đã đảm bảo được 16,8% nhu cầu đi lại của người dân. Đến năm 2030, thành phố đạt.
Mục tiêu sẽ có từ 80 đến 90% người dân tại khu vực trung tâm thành phố có thể tiếp cận sử dụng xe buýt trong.
Phạm vi 500 mét.
Thưa quý vị, thời gian qua, Hà Nội và các ngành chức năng đã tăng cường kiểm tra, xử lý vi phạm về trật tự xây dựng.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức của tổ chức, cá nhân, hộ gia đình trong việc chấp hành và tuân thủ quy định pháp luật.
Về xây dựng, đồng thời đề cao vai trò của chính quyền các cấp, ngành chức năng trong quản lý trật tự xây dựng.
Tại đô thị. Sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số quận huyện trên địa bàn Hà Nội. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Hiện nay, công tác quản lý dự án đầu tư xây dựng trên địa bàn thành phố đã có những chuyển biến tích cực. Tình hình vi phạm cơ bản được kiểm soát, tỷ lệ xây dựng không phép, sai phép, sai quy hoạch.
mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
Tăng quy mô vi phạm dẫn đến khó xử lý.
Những năm qua, quận Bắc Từ Liêm là địa bàn có tốc độ đô thị hóa với các công trình xây dựng phát triển nhanh chóng.
Vì vậy, công tác quản lý trật tự xây dựng luôn được quận chú trọng, xử lý nghiêm công trình sai phạm, bảo đảm đúng các quy định.
Việc thực hiện quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn được triển khai thường xuyên, đồng bộ.
Tính riêng trong quý 3 năm 2020, toàn quận đã kiểm tra 358 công trình, trong đó có 348 công trình bảo đảm đúng quy định, không có vi phạm, 10 công trình có vi phạm, 2 trường hợp không phép, 8 trường hợp sai phép.
Đối với 10 vi phạm đã đề xuất, Ubnd quận ban hành 10 quyết định xử phạt vi phạm hành chính, đã xử lý 7 trường hợp, đang xử lý 3 trường hợp.
Công tác quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm.
Được sự chỉ đạo của thành phố, Sở Xây dựng, quận ủy, Ủy ban nhân quận Bắc Từ Liêm chỉ đạo cho lực lượng quản lý xây dựng.
Thì đã đi vào ổn định và đã kiểm soát được tình hình vi phạm trật tự xây dựng.
Chúng tôi phối hợp cùng với cả lực lượng quản lý trật tự ở phường thực hiện tốt công tác trên.
Tất cả công trình xây dựng mà chủ đầu tư tiến hành thông báo khởi công ấy thì qua xã phường và trực tiếp cán bộ địa bàn phụ trách về quản lý trật tự xây dựng.
Sẽ đến công trình, định vị công trình, tìm hiểu xem là chủ đầu tư đã đủ điều kiện đã khởi công hay chưa.
Quận Hoàng Mai là địa bàn đông dân nhất thành phố, trong đó vấn đề xây dựng và phát triển đô thị được xem là điểm nóng trên địa bàn Hà Nội.
Trung bình một năm, trên địa bàn quận cấp khoảng 2.000 giấy phép xây dựng.
Vì vậy, việc quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn luôn được quận chỉ đạo quyết liệt.
Có thể nói từ đầu năm 2020 đến nay được sự chỉ đạo sát sao của quận ủy, hội đồng dân.
Ủy ban nhân dân quận thì đội quản lý trật tự xây dựng đã phối hợp với Ủy ban nhân dân các phường.
Làm tốt công tác tuyên truyền đến các chủ đầu tư, các chủ đầu tư dự án.
Cũng như là các công trình nhà ở riêng lẻ chấp hành các quy định về trật tự xây dựng trên địa bàn.
Hầu hết thì các chủ đầu tư khi có vi phạm được thiết lập các hồ sơ vi phạm, biên bản vi phạm hành chính ngay từ đầu.
Và sau khi tuyên truyền vận động thì họ cũng hiểu ra cái việc các cái hành vi đó đã vi phạm các cái quy định pháp luật.
Đặc biệt là về luật xây dựng và họ cũng chủ động chấp hành cái việc xử phạt theo quyết định của Ủy ban nhân dân quận.
Trong 3 năm trở lại đây, tình hình vi phạm trật tự xây dựng giảm dần theo từng năm.
Quá trình xử lý các vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn quận được thực hiện nghiêm túc, đúng theo các quy định của pháp luật.
Quá trình kiểm tra xử lý được thực hiện thường xuyên và liên tục.
Trong 3 năm trở lại đây thì cái công tác quản lý trật tự xây dựng đã có những.
Chuyển biến rõ rệt.
Năm 2018 thì chúng tôi trên địa bàn cả năm là có 157 cái vi phạm trật tự xây dựng.
Tuy nhiên sang năm 2019 chúng tôi đã giảm được hơn một nửa.
Năm 2019 chúng tôi chỉ còn là 74 cái vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn.
Và năm 2020 thì chúng tôi còn 40 cái vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn.
Đối với 40 cái vi phạm trật tự xây dựng trên địa bàn, đến thời điểm hiện tại chúng tôi đã xử lý được 38 cái vi phạm.
Còn lại hai vi phạm đang trong thời gian để xử lý.
Những vi phạm chủ yếu trong lĩnh vực trật tự xây dựng thì tập trung vào hai vấn đề.
Một là xây dựng không phép và hai là xây dựng sai phép.
Đối với những trường hợp xây dựng không phép, chủ yếu là những trường hợp xây dựng nhỏ lẻ của người dân.
Hoặc là xây dựng trên đất nông nghiệp, trên đất không phù hợp với quy hoạch.
Còn những xây dựng sai phép thì là những xây dựng của những cái công trình đã được cấp phép.
Tuy nhiên khi trong cái quá trình thực tế xây dựng thì chủ đầu tư có tự ý xây một số những cái bộ phận công trình là không có trong giấy phép xây dựng.
Khi mà Ủy ban nhân dân quận chúng tôi ra quyết định xử phạt hành chính và yêu cầu khắc phục thì các chủ đầu tư đều tuân thủ.
Mặc dù tỷ lệ công trình vi phạm trật tự xây dựng của Hà Nội đã giảm mạnh trong giai đoạn từ 2016 đến 2019.
Nhưng những vi phạm về đất đai, trật tự xây dựng, trật tự đô thị vẫn diễn biến phức tạp.
Trong giai đoạn từ 2020 đến 2025, Hà Nội sẽ tiếp tục tập trung nâng cao hiệu quả kiểm tra, giám sát trong quá trình xây dựng.
Không để xảy ra tình trạng xây dựng sai phép, sai quy hoạch, tiếp tục giải quyết rứt điểm những tồn tại về vi phạm trật tự xây dựng.
Giải quyết triệt để những trường hợp đất không đủ điều kiện về mặt bằng xây dựng.
Không để phát sinh công trình xây dựng không bảo đảm kích thước hình học theo quy định khi triển khai các dự án giao thông.
Góp phần xây dựng thành phố xanh sạch đẹp, hiện đại, văn minh.
Thưa quý vị, với mong muốn truyền tải các thông điệp bảo vệ môi trường, lan tỏa lối sống xanh, sống hài hòa với thiên nhiên.
Tại Hà Nội, một nhóm các bạn trẻ đang sinh sống và học tập trên địa bàn thủ đô đã triển khai thực hiện chương trình Đổi rác lấy cây.
Chương trình đã và đang góp phần không nhỏ làm thay đổi thói quen, nhận thức của đông đảo người dân.
Nguyễn Thị Minh Thảo là sinh viên của trường Đại học Dược Hà Nội.
Hôm nay, Thảo là một trong số những bạn trẻ có mặt sớm nhất tại địa điểm đổi rác lấy cây này.
Biết tới chương trình thông qua trang web của Hội sinh viên trường Đại học Dược.
Ngay lập tức, Thảo đã rủ các bạn của mình cùng nhau gom rác.
Chỉ cần mang rác tới điểm tập kết, cân lên rồi quy đổi ra số sao theo quy định của ban tổ chức.
Là Thảo đã có thể đổi được những loại cây mình yêu thích cùng một số vật dụng tái chế khác.
Với Thảo, đây là một hoạt động vô cùng thiết thực và ý nghĩa bởi không chỉ có những thứ mình yêu thích.
Thảo còn có thể chung tay cùng các bạn trẻ bảo vệ môi trường cho thủ đô Hà Nội.
Thay vào việc là mình bỏ những cái rác thải đi thì mình có thể đến đây để lấy những cái cây để giúp ích cho môi trường, như là bảo vệ môi trường.
Những chương trình thế này sẽ giúp mình biết bảo vệ môi trường.
Trồng thêm nhiều cây xanh và sẽ nâng cao được ý thức của người Hà Nội, đặc biệt là bạn trẻ ngày nay.
Cùng chung niềm hào hứng với Thảo là đông đảo các bạn sinh viên có mặt tại đây hôm nay.
Tôi được biết cái chương trình đổi giấy lấy cây này là thông qua cái fanpage của Hội sinh viên trường Đại học Dược Hà Nội.
Chương trình này nó có cái ý nghĩa là nó sẽ bảo vệ môi trường, bởi vì là sinh viên thì mình sẽ phải sử dụng rất là nhiều giấy.
Nhưng mà sau khi đấy rồi sẽ có nhiều cái tài liệu thì mình cần giữ lại. Nhưng mà.
Nhiều tài liệu có nhu cầu là mình có thể bán hoặc là mình có thể tái sử dụng được.
Nhưng mà cũng phải nhờ có cái chương trình này thì mình mới vào rồi mình mới lấy ra được.
Còn sinh viên thường thường là sẽ lười.
Qua cái chương trình như này thì tôi cũng muốn gửi đến các bạn, đó chính là tuy chúng ta chỉ là sinh viên thôi.
Chúng ta chưa thể có những đóng góp gì to lớn được cho xã hội.
Nhưng mà chỉ với những công việc rất là nhỏ bé như là đổi giấy lấy cây như thế này.
Thì chúng ta cũng có thể góp phần giảm thải đi cái ô nhiễm của môi trường và giúp cho môi trường xanh đẹp hơn.
Tôi cũng tin rằng là nếu tất cả mọi người cùng làm như thế thì môi trường sẽ ngày càng xanh sạch đẹp hơn.
Điểm đặc biệt là chương trình này không chỉ thu hút các bạn trẻ đang sinh sống và học tập tại thủ đô Hà Nội.
Mà còn thu hút cả những người lớn tuổi.
Đây là lần thứ 10, ông Vũ Đỗ Quỳnh gom rác đến đổi cây và một số vật dụng tái chế như giấy, ống hút tre.
Biết tới chương trình từ năm 2019, theo dõi trang Facebook của chương trình thường xuyên.
Nên cứ khi nào chương trình có lịch là ông lại gom rồi chở đồ đến để đổi sao.
Cái này thì rất có ý nghĩa bởi vì thứ nhất, ở nhà thì nó có cái lý do để phân loại rác.
Giữ lại rác có thể là tái chế được, rác nhựa, rồi vỏ hộp sữa.
Đặc biệt là vỏ hộp sữa, bởi vì vỏ hộp sữa thì những người mà thu mua rác là không lấy vỏ hộp sữa.
Mà nơi này thì mới thu gom.
Cho nên là cứ rửa sạch rồi phơi khô rồi tích lũy rồi có thể đem đây để.
Thứ nhất là có thể lấy sao, lấy giấy hoặc là ống hút tre.
Và quan trọng nhất là không để rác ngoài phố.
Tôi nghĩ rằng việc có nhiều sáng kiến như thế này thì nó chứng tỏ rằng là thế hệ trẻ thì nó có quan tâm đến môi trường.
Và muốn hành động vì môi trường, vì một trái đất xanh và đẹp đẽ hơn.
Cho nên là rất có ý nghĩa.
Ra đời từ năm 2018 với mục tiêu gìn giữ môi trường sống sạch, xanh.
Chương trình Đổi rác lấy cây được một nhóm các bạn trẻ thuộc tổ chức cộng đồng Green Life tổ chức thực hiện.
Để duy trì ổn định chương trình, nhóm các bạn trẻ này đã gây dựng, phát triển một vườn ươm cây.
Đồng thời, thỏa thuận với một số tổ chức, doanh nghiệp, nhóm dự án thu gom, tái chế rác sau phân loại.
Riêng với các loại sách giáo khoa, truyện tranh sẽ được nhóm tập hợp gửi tới các tổ chức, đoàn, đội, câu lạc bộ.
Dự án về sách để xây dựng tủ sách cộng.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.